Thưa quý vị, do mâu thuẫn, hai học sinh cấp 3 đã rủ nhau chặn đánh một học sinh cùng trường.
Khiến em này bị vỡ lún xương sọ, chèn ép não, tỷ lệ thương tật là 30.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk khởi tố vụ án hình sự bắt tạm giam hai học sinh là Trần Đình Sang và Bùi Ngọc Hải.
Cả hai đều là học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Trường Tộ tại xã Ea Riêng, huyện Madrak.
Trước đó hai học sinh này đã đánh em Nguyễn Anh Tuấn, bạn học cùng trường bị trọng thương.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật là 30.
Riêng đối với Hải, tuy không mâu thuẫn gì với Tuấn, nhưng khi nghe Sang rủ đi đánh bạn học, Hải cũng tham gia và đã gây ra vụ việc nghiêm trọng này.